Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng Việt Nam tổ chức hội nghị trực tuyến nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Trung tướng Vũ Chiến Thắng, Cục trưởng Cục Đối ngoại, trưởng nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN Việt Nam.
Chủ trì hội nghị. Tại điểm cầu Hà Nội có tùy viên quốc phòng các nước ASEAN tham dự với tư cách quan sát viên.
Các đại biểu đã thảo luận về chương trình nghị sự, cập nhật tiến trình hợp tác quốc phòng ASEAN từ ADSOMWG tháng 5 năm 2020 đến nay.
Thảo luận về các tài liệu khái niệm và quy trình hoạt động mới của ADMM, thảo luận về các dự thảo các tuyên bố chung của hội nghị ADMM lần thứ 14 và hội nghị ADMM cộng lần thứ 7.
Hội nghị diễn ra lần này với mục đích thúc đẩy hợp tác quốc phòng thực chất giữa các nước ASEAN, nêu cao vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Làm công tác chuẩn bị cho các hội nghị trực tuyến quan chức quốc phòng cấp cao các nước ASEAN ngày 17 tháng 11.
Hội nghị trực tuyến nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao các nước ASEAN mở rộng ngày 18 tháng 11 và hội nghị trực tuyến quan chức quốc phòng cấp cao các nước ASEAN mở rộng ngày 19 tháng 11.